Thông tin cập nhật tin siêu bão trên Biển Đông.
Siêu bão Meranti, cơn bão số 5.
Thưa quý vị, vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23 độ Vĩ Bắc, 119,4 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 16 h ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 26,4 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8 đến 12.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 13 đến 15, giật cấp 17.
Biển động dữ dội.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, vùng nguy hiểm cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu nhanh thành một vùng áp thấp trên đất liền tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.